Có biện pháp giám sát hiệu quả việc chấp hành các quy định này và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Y tế chủ trì, phối hợp với các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Tài nguyên và Môi trường tiến hành kiểm tra.
Đánh giá việc triển khai thực hiện kế hoạch hành động quốc gia về chống kháng thuốc giai đoạn 2013 đến năm 2020.
Đồng thời tổ chức thanh tra, kiểm tra các nhà thuốc về việc chấp hành các quy định về bán thuốc kê đơn và có biện pháp quyết liệt để quản lý hiệu quả việc thực hiện các quy định này.
Trước tiên, tập trung vào nhóm thuốc kháng sinh.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tăng cường chỉ đạo quản lý việc sản xuất, nhập khẩu, buôn bán và sử dụng thuốc kháng sinh trong chăn nuôi và nuôi trồng thủy sản.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Bộ Y tế trong việc quản lý nhập khẩu nguyên liệu kháng sinh sử dụng trong sản xuất và sử dụng thuốc thú y.
Tiếp theo là những thông tin giao thông quan trọng.
Cần xử lý nghiêm người vi phạm giao thông xin xỏ, người thực thi công vụ vòi vĩnh.
Đây là ý kiến chỉ đạo của đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết năm 2016 của Ủy ban.
An toàn giao thông quốc gia.
Đánh giá của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho thấy, năm 2016 có 40 tỉnh, thành phố giảm số người chết vì tai nạn giao thông.
Và vẫn có 20 địa phương số người chết vì tai nạn giao thông tăng so với năm 2015.
Điển hình là Quảng Ngãi, Hải Dương, Thành phố Hồ Chí Minh có số người chết tăng trên 10%, có đến 97,7% số vụ tai nạn giao thông, 96,9% số người chết.
Và 98,7% số người bị thương là do tai nạn giao thông trên đường bộ.
Nhấn mạnh đến nhiệm vụ trọng tâm năm 2017, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nêu rõ.
Nhu cầu giao thông, số lượng phương tiện cũng như sự đa dạng về trình độ và văn hóa của người tham gia giao thông sẽ tiếp tục tăng cao.
Việt Nam cũng thực hiện mục tiêu của nghị quyết ARES 70 260 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc về cải thiện an toàn đường bộ toàn cầu là đến năm 2020.
Con số thương vong do tai nạn giao thông đường bộ giảm xuống còn 50% so với năm 2010.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu xử lý cương quyết đối với các hành vi có nguy cơ cao.
Dẫn đến tai nạn giao thông như lái xe quá tốc độ cho phép, lái xe khi đã uống rượu bia.
Xe khách đón trả khách trái phép trên đường cao tốc, chở quá tải trọng phương tiện.
Xử lý nghiêm minh cán bộ thực hành công vụ vi phạm đạo đức, vòi vĩnh trong cấp bằng lái xe, thanh tra công vụ, kiểm soát giao thông.
Nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông và cũng để giảm thiểu tối đa nạn kẹt xe vào dịp Tết.
Công an thành phố và Sở Giao thông Vận tải thành phố Hồ Chí Minh được yêu cầu nghiên cứu đề xuất quy định.
Để bổ sung một số hình thức, chế tài xử lý vi phạm dừng đỗ xe trái phép theo chỉ thị về thực hiện công tác quản lý.
Sử dụng lòng lề đường, vỉa hè trên địa bàn thành phố của Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trước tình hình trên, Sở Giao thông Vận tải cũng đã được giao nghiên cứu ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong công tác quản lý sử dụng lòng đường để đậu ô tô có thu phí.
Kết hợp xác định cụ thể danh mục các tuyến đường, đoạn đường, khu vực có thu phí và mức thu phí phù hợp.
Đồng thời xác lập các điểm dừng chờ của người bộ hành qua đường trên các tuyến đường có chiều rộng lòng đường lớn.
Lắp đặt hàng rào dọc vỉa hè tại các khu vực nút giao, khu vực vỉa hè mà xe thường xuyên chạy.
Dừng đỗ trái phép tại các vị trí tập trung đông người.
Với các xe dừng đậu trái phép, Công an tp Hồ Chí Minh cũng được giao đề xuất những quy định chế tài nặng hơn.
Để xử lý vi phạm dừng đỗ xe trái phép như cẩu xe, khóa bánh xe, tháo biển kiểm soát.
Bên cạnh việc xử phạt qua hình ảnh hoặc thông qua công tác đăng kiểm đang làm.
Các giải pháp này được trình Ủy ban Nhân dân thành phố ngay trong quý 1 năm.
Những biện pháp lập lại trật tự giao thông là điều vô cùng cấp thiết ở thời điểm này.
Không chỉ đối với nội đô mà còn trên các tuyến đường cao tốc.
Vụ tai nạn nghiêm trọng ngày hôm qua tại cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Một lần nữa đã gióng lên những lời cảnh báo về những hung thần trên xa lộ.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm kể trên.
Hai ô tô khách tỉnh Bình Định loại 52 chỗ, biển kiểm soát 77B 01040 và biển kiểm soát 77B.
Và xe container biển kiểm soát 51C 57360 của tp Hcm đang chạy trên cao tốc Long Thành Dầu Giây.
Hướng từ Dầu Giây về Long Thành, Đồng Nai, khi đến km 4.
500 địa phận xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai thì xảy ra vụ tai nạn liên hoàn.
Vụ tai nạn tại hiện trường cho thấy xe container biển kiểm soát 51C 57360 khi đến khu vực trên bất ngờ lạc tay lái.
Tông vào giải phân cách bên phải nằm chắn ngang bên đường.
Từ phía sau, ô tô khách 52 chỗ màu xanh biển kiểm soát 77B 01040 húc thẳng vào đuôi container lật ngang.
Chiếc xe khách biển kiểm soát 77B 00938 chạy song song không kịp tránh.
Xe màu xanh ép dính phải bên trong xe biển kiểm soát 77B 01040 hốt hoảng cầu cứu.
Cả ba xe hư hỏng nặng, nằm chắn ngang hết các làn đường, gây ảnh hưởng đến giao thông trên tuyến cao tốc.
Em lúc đó cũng không phải ngủ mà em cựa quậy vậy, cũng hơi tỉnh tỉnh rồi em nghe tiếng rầm vậy thôi, em sợ quá em ôm đầu.
Rồi lúc em ôm đầu em nghe tiếng cái rầm thứ hai nữa. Rồi mọi người ở dưới kêu cứu cứu.
Da em nằm phía trên, không phải phía trên mà là cái bên.
Cái bên phía bên ngoài cùng nhưng mà cũng giường dưới.
Em nghe mọi người kêu cứu cứu vậy em sợ, em mới mở ra em dậy.
Thấy mọi người đập cửa rồi em mới chui ra thôi, chứ em cũng không biết nữa.
Trong xe tối quá.
Dạ thì em đang chờ kết quả chụp X quang, em chờ kết quả chụp CT.
Thì bệnh nhân bây giờ chỉ mức độ trung bình, trừ hai trường hợp nặng.
Một trường hợp tử vong rồi, một trường hợp nặng đang là tiếp tục hồi sức để chuẩn bị đi mổ.
Thì còn lại 4 trường hợp thì khả năng là sẽ cho về.
Đang làm thủ tục cho xuất viện.
Còn những bệnh nhân khác thì theo dõi thêm trong thời gian tới.
Coi có phim ảnh đầy đủ, xét nghiệm đầy đủ thì đánh giá tiếp.
Này coi có cho về được hay không.
Theo thông tin từ Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Đã tiếp nhận cấp cứu 12 trường hợp bị thương.
Trong đó đã có một trường hợp tử vong vì vết thương quá nặng.
Một trường hợp khác đang trong tình trạng nguy kịch.
Hiện nay vụ tai nạn giao thông đang được các lực lượng chức năng địa phương điều tra xử lý.
Trong đó nguyên nhân ban đầu được xác định là do container bị nổ lốp trước.
Nhìn lại năm 2016 vừa qua, ngành kinh tế đã đạt được những kết quả khả quan.
Với nhiệm vụ quản lý hệ thống điện và cung ứng điện cho phát triển kinh tế.
Và sinh hoạt của nhân dân trên địa bàn 27 tỉnh thành miền Bắc.
Năm 2016, Tổng công ty Điện lực miền Bắc đã cung ứng tổng sản lượng điện thương phẩm.
Đạt 51,102 tỷ kW, tăng 14,12% so với cùng kỳ. Năm.
Năm 2016, Tổng công ty đã đảm bảo vận hành an toàn, tin cậy hệ thống điện.
Cung ứng đủ điện với chất lượng ngày càng cao.
Đáp ứng nhu cầu sử dụng điện của hơn 9,2 triệu khách hàng trên địa bàn 27 tỉnh miền Bắc.
Trong đó sản lượng điện thương phẩm năm 2016 đạt hơn 51.

Tỷ lệ tổn thất là 6,15%, giảm 0,21% so với kế hoạch được giao.
Tính đến cuối năm 2016, trên địa bàn Tổng công ty quản lý số xã có điện đạt 99,9%.
Và số hộ dân nông thôn được sử dụng điện lưới quốc gia đạt 98.
Bên cạnh đó, công tác chăm sóc khách hàng cũng được quan tâm hơn.
Nhiều công trình cũng được đầu tư để xây dựng phục vụ phát triển kinh tế địa phương.
Năm 2017, năm thứ hai của kế hoạch 5 năm giai đoạn 2016-2020.
Tổng công ty Điện lực miền Bắc tiếp tục phấn đấu đảm bảo cung ứng điện an toàn.
Ổn định với chất lượng dịch vụ ngày càng cao cho nhân dân tại 27 tỉnh miền Bắc.
Tổng công ty đặt mục tiêu sản lượng điện thương phẩm đạt trên 57 tỷ kwh.
Tỷ lệ tổn thất điện năng đạt dưới 6%, năng suất lao động tăng hơn mười bốn.
Còn theo thống kê của Hiệp hội Xi măng Việt Nam.
Năm 2016, tổng công suất của toàn ngành xi măng đạt gần 88 triệu tấn.
Tính đến năm 2016, tổng công suất thiết kế của ngành xi măng đạt gần 88 triệu tấn trên năm.
Nếu tính các dự án đang tiến hành đầu tư, dự kiến hoàn thành trong năm 2018.
Tổng công suất thiết kế toàn ngành lên đến 108 triệu tấn trên năm.
Dự kiến đến năm 2020, sau khi cải tiến kỹ thuật công nghệ, công suất có thể lên đến
hiệp hội ximang việt nam dự báo từ năm hai nghìn mười bảy trở đi ngành ximang việt nam sẽ bắt đầu dư thừa

Năm 2017 trở đi, ngành xi măng Việt Nam sẽ bắt đầu dư thừa.
Do công suất của ngành tăng mạnh trong thời gian gần đây và tính cạnh tranh trong xuất khẩu giảm.
Năm 2020, tiêu thụ xi măng trong nước vào khoảng 82 triệu tấn, nghĩa là sẽ dư thừa từ 36 đến 47 triệu tấn.
Sau hơn 5 năm thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới, xã miền núi Yên Nguyên, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang.
Đã hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí và được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới trong năm 2016.
Kết quả này có được là nhờ vào một hướng đi rất cụ thể, đó là tập trung phát huy.
Vai trò của người dân.
Năm 2011, khi bắt đầu triển khai thực hiện xây dựng nông thôn mới, xã Yên Nguyên có 6 trên 19 tiêu chí.
Trong bộ tiêu chí quốc gia xây dựng nông thôn mới, đời sống kinh tế của nhân dân vẫn còn nhiều khó khăn.
Tỷ lệ hộ nghèo chiếm gần 9%, thu nhập bình quân đầu người đạt 10,4 triệu đồng một người một năm.
Cơ cấu kinh tế chủ yếu là nông lâm nghiệp với quy mô nhỏ lẻ, kết cấu hạ tầng còn kém đồng bộ và chưa hoàn chỉnh.
Hàng năm trên cơ sở thực hiện các tiêu chí thì cấp ủy chọn những cái việc dễ và nhân dân có khả năng làm được.
Thì tiến hành định hướng để cho nhân dân làm trước, ví dụ như là xây dựng nhà văn hóa, rồi làm đường bê tông.
Để là động lực cho nhân dân có quyền tham gia rồi là quyết định lựa chọn những cái việc làm.
Và để nhân dân có cái động lực làm nó tốt hơn.
Xác định phát triển hệ thống giao thông là vấn đề then chốt để phát triển kinh tế.
Xã Yên Nguyên đã xây dựng các chương trình, kế hoạch với phương châm dễ làm trước, khó làm sau.
Tuyên truyền vận động nhân dân cùng tham gia thực hiện.
Đến nay, xã Yên Nguyên đã hoàn thành bê tông hóa được 66,4 km đường các loại.
Đường trục xã, liên xã được nhựa hóa, bê tông hóa, 100% đường trục thôn được cứng hóa.
Đạt tỷ lệ quy định của vùng. 100% đường ngõ xóm được cứng hóa, không lầy lội vào mùa mưa.
Hệ thống đường trục chính nội đồng được cứng hóa. 22 trên 22 thôn đều có đường ô tô đi lại đến khu dân cư.
Thu nhập bình quân đầu người của người dân xã Yên Nguyên đạt trên 21 triệu đồng một người một năm.
Cao gấp 2 lần so với năm 2011.
Tiếp tục duy trì và giữ vững, tập trung vào là nâng cao phát triển kinh tế, nâng cao thu nhập cho bà con nhân dân.
Chúng tôi đã chỉ đạo cho hợp tác xã chủ động liên kết với các công ty để tìm đầu ra cho sản phẩm nông nghiệp.
Đảm bảo cho bà con nâng cao được thu nhập, rồi là có hiệu quả làm đa dạng cái sản phẩm trong nông nghiệp.
Những kết quả xã Yên Nguyên đạt được trong xây dựng nông thôn mới thời gian qua sẽ là tiền đề vững chắc.
Và động lực quan trọng để xã tiếp tục phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân.
Xây dựng bộ mặt nông thôn ngày càng khởi sắc, thực sự là điểm sáng trong phong trào cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Ở huyện Chiêm Hóa nói riêng và tỉnh Tuyên Quang nói chung.
Về mức lương thưởng Tết trên cả nước, nhưng tại một số tỉnh thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đà Nẵng, Hải Phòng.
Đã bắt đầu dục dịch công bố. Dự kiến thưởng Tết Đinh Dậu năm 2017 sẽ cao hơn mức của năm 2016.
Do tình hình kinh tế có nhiều dấu hiệu khởi sắc.
Làm việc trong một doanh nghiệp dệt.
Dự kiến năm nay mức thưởng của anh Nguyễn Văn Tuấn sẽ rơi vào tầm một tháng lương cơ bản, tương đương với khoảng 3 triệu đồng.
Mức thưởng này được cho là không có sự đột biến, song cũng thể hiện sự cố gắng của các doanh nghiệp dệt may trong một năm.
Có nhiều khó khăn khi chi phí nguyên liệu đầu vào và lương tối thiểu đều tăng cao.
Thưởng Tết thì cũng là cái như kiểu là cái nguồn khích lệ cho người công nhân.
Thứ nhất là sau một năm làm việc cũng là nguồn động viên để mọi công nhân về ăn Tết sẽ có một ít gì đó.
Hoặc là khích lệ người công nhân.
Để cho công nhân về quê với lại gia đình thì ăn Tết có thể là nó vui vẻ hơn.
Theo khảo sát lương thưởng trực tuyến năm 2017, trên gần 300 doanh nghiệp vừa công bố.
Dẫn đầu mức thưởng vẫn thuộc về khối doanh nghiệp bất động sản, dược phẩm, viễn thông và dầu khí.
Với tiền thưởng dự kiến tăng từ 5 đến 10%.
Phục hồi nhẹ của nền kinh tế nó cũng dẫn đến là cái xu hướng thưởng Tết 2016 2017 năm nay của các doanh nghiệp.
Cũng theo cái hướng là có cái xu hướng là tăng nhẹ.
Tăng nhẹ thôi.
Có cái sự đột biến quá lớn so với cả năm trước.
Đương nhiên trong cái chính sách thưởng cuối năm nay thì với cái nền kinh tế như này và rất nhiều cái loại hình doanh nghiệp.
Thì cái mặt bằng chung là cái việc thưởng nó sẽ có cái sự điều chỉnh tăng.
Thế tuy nhiên là cái sự đột biến thì nó cũng chỉ ở những cái doanh nghiệp mà hết sức là đặc thù thôi.
Tuy nhiên, bên cạnh mức thưởng lên đến hàng trăm triệu đồng.
Cũng có đơn vị chỉ dự kiến chi trả thưởng Tết cho người lao động chưa đến 100.000 đồng.
Liên quan đến vấn đề này, nhiều ý kiến cho rằng nên chăng đưa thưởng Tết vào tiền lương để tạo ra tính ổn định.
Tránh tình trạng xén lương để thưởng Tết như một số đơn vị.
Với chúng tôi thì cái lương thưởng nó phải là sự ghi nhận cái đóng góp của mỗi cá nhân.
Vì vậy nó cũng sẽ không phải là một cái chính sách cào bằng.
Mà nó sẽ được đãi ngộ trên cơ sở cái đóng góp của mỗi anh chị em trong cả một năm.
Thế và chúng tôi cũng ghi nhận cái điều đó dựa trên cơ sở một cái.
Chương trình mà ghi nhận cái kết quả đóng góp của người lao động hàng tháng.
Và dự kiến thì chúng tôi cũng chỉ mới ở được cái mức độ trung bình thôi, từ 1 đến 2 tháng lương thôi.
Thưởng Tết đã thành truyền thống của doanh nghiệp Việt Nam.
Và nó mang nhiều ý nghĩa động viên cho người lao động sau một năm làm việc vất vả.
Rõ ràng người lao động đồng hành cùng doanh nghiệp trên cả một chặng đường dài.
Thì quỹ lương và thưởng Tết cần được doanh nghiệp ưu tiên và cân nhắc ngay từ đầu năm.
Thậm chí có thể đưa vào chi phí hoạt động của doanh nghiệp và giá thành sản phẩm.
Nhằm phục vụ tốt nhất cho nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán sắp đến.
Các ngành chức năng của tỉnh Bạc Liêu đã tăng cường hoạt động kiểm tra việc sản xuất.
Kinh doanh, buôn bán hàng hóa, nhất là các mặt hàng thiết yếu phục vụ trong dịp Tết.
Qua kiểm tra đột xuất tại các cơ sở kinh doanh, cơ sở sản xuất trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
Cơ quan chức năng tỉnh đã phát hiện nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh sai phạm.
Như nhiều hàng hóa không có hóa đơn chứng từ, hết hạn sử dụng, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Chủ yếu là bánh kẹo, nước uống, sữa, thực phẩm đóng hộp.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Bạc Liêu đã lập biên bản sai phạm.
Tịch thu một số hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, hết hạn sử dụng để tiêu hủy theo quy định.
Nhằm góp phần ổn định thị trường, bảo vệ quyền lợi và sức khỏe cho người tiêu dùng.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm 2023.
Ngày 30 tháng 12, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Bình đã tổ chức hội nghị học tập.
Nghiên cứu, quán triệt nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Cho đội ngũ cán bộ chủ chốt của toàn tỉnh.
Đại biểu dự hội nghị đã được nghe giới thiệu quán triệt một số nghị quyết Hội nghị Trung ương.
Lần thứ tư, Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12, nội dung kết luận số 09 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Về tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước năm 2016 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn mười bảy
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Quảng Bình nêu rõ, việc học tập.
Nghiên cứu quán triệt các nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Là yêu cầu bắt buộc để các cấp ủy và lãnh đạo các cơ quan đơn vị địa phương nắm bắt.
Và cụ thể hóa bằng các chương trình hành động.
Sau hội nghị học tập quán triệt, các đại biểu viết thu hoạch đề xuất các giải pháp.
Về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng.
Chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Của đơn vị địa phương trong thời gian tới.
Ngày 3 tháng 1, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nghệ An tổ chức hội nghị học tập, quán triệt.
Và triển khai thực hiện nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Tại hội nghị, đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Nghệ An quán triệt các nội dung đã được Ban Chấp hành.
Trung ương khóa 12 thông qua tại hội nghị lần thứ tư. Trên cơ sở phân tích những kết quả.
Hạn chế và những nguyên nhân của công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng và khắc phục tình trạng.
Suy thoái về tư tưởng, chính trị, đạo đức lối sống, biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Trong thời gian qua, Ban Thường vụ Tỉnh ủy yêu cầu triển khai thực hiện nghị quyết, kế hoạch.
Chương trình hành động đồng bộ, có hiệu quả với các nghị quyết khác của Trung ương, của tỉnh.
Kiên quyết khắc phục những yếu kém trong công tác cán bộ và quản lý cán bộ, xây dựng đội ngũ cán bộ.
Đảng viên có bản lĩnh chính trị vững vàng, có đạo đức, trách nhiệm, luôn đặt lợi ích của tập thể.
Quốc gia, dân tộc lên trên lợi ích của cá nhân. Còn tại thành phố Lào Cai, Đoàn Thanh niên tỉnh.
Lào Cai đã tổ chức hội nghị học tập quán triệt chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và học tập nghị quyết Trung ương 4 khóa mười hai.
Cho 1.200 đoàn viên thanh niên các cấp trên địa bàn. Tại hội nghị, các đại biểu đã tiếp thu những.
Điểm mới của chỉ thị 05 của Bộ Chính trị nhằm tạo động lực trong việc đổi mới tác phong của đội ngũ.
Cán bộ và các đoàn viên thanh niên, đưa việc tự giác học và làm theo Bác trở thành việc làm.
Thường xuyên của mỗi người. Các đại biểu cũng thống nhất tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm.
Theo đạo đức Hồ Chí Minh, chú trọng đổi mới nâng cao công tác tuyên truyền, giáo dục trong đoàn.
Viên thanh niên, qua đó nâng cao ý thức trách nhiệm của mỗi cá nhân trong mọi việc.
Thành phố của những cây cầu nổi tiếng bắc qua sông Hàn thơ mộng, mà còn được nhắc đến với những tấm.
Lòng người Đà Nẵng dành cho thành phố. Trong phóng sự sau đây, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ nghệ nhân.
Lê Nguyên Vĩ với sản phẩm nghệ thuật hướng tới tuần lễ APEC 2017, nơi Đà Nẵng sẽ là thành phố.
Chủ nhà. Nghệ nhân Lê Nguyên Vĩ, tên thật là Lê Đức Vĩ, là người con của làng biển Mân Thái.
Sơn Trà, Đà Nẵng. Đã hơn 30 năm qua, ông vẫn tỉ mẩn ngồi mê đá, mê lá, mê làm đẹp trên những.
Thứ ngỡ vô tri vô giác. Ông là người đầu tiên sáng tạo và cho ra đời nghệ thuật thạch ảnh đen.
Trắng đầu tiên năm 1995. Không dừng lại ở đó, từ ảnh đen trắng, ông tìm cách chuyển thành ảnh.
Bằng ảnh màu.
Từ nhỏ đến lớn là tôi đam mê những cái mới, thích làm cái gì đó nó mới lạ, là làm những cái không giống người khác. Và sản phẩm của tôi.
Nó cũng không đụng hàng luôn, nó cũng không trùng lặp luôn. Mà tôi tìm thấy nơi viên đá tự nhiên là không viên đá là giống.
Như thế nào và không có một cái màu sắc nào giống màu sắc nào. Thì đối với một nghệ sĩ, cái khát vọng.
Nghệ sĩ là thứ nhất là đi tìm kiếm cái mới, cái lạ. Nhưng mà muốn có cái mới, cái lạ thì người nghệ sĩ.
Cần một không gian, một cái môi trường.
Cái khát vọng của tôi cũng niềm đam mê của tôi là đi về phía trước, tìm kiếm một cái chân trời mới lạ.
Có lẽ chính niềm đam mê và vượt lên những khó khăn của cuộc sống đã mang về cho ông sự vinh danh mà ai cũng.
Ngưỡng mộ, tự hào. Những ngày đầu, ông cùng vợ con đã phải lặn lội ngược xuôi tìm đá cuội từ nhiều con sông.
Ngọn suối như sông Thu Bồn, Cu Đê. Từ ý tưởng đến một tác phẩm hoàn chỉnh có thương hiệu, ông đã phải tốn.
Nhiều thời gian, công sức và đổ nhiều tâm huyết.
Khi đã đạt được đỉnh nghệ thuật của thạch ảnh, ông lại tiếp tục tìm tòi và đưa ảnh lên gân lá bồ đề.
Năm 2013, ông khẳng định thêm thương hiệu của mình bằng nghệ thuật diệp ảnh trên lá.
Bằng những nỗ lực của mình, ông ghi tên vào sách kỷ lục Guinness Việt Nam năm 2007, nhận danh hiệu.
Sản phẩm tinh hoa làng nghề Việt Nam năm 2013 và năm 2016. Ông được thành phố Đà Nẵng vinh danh là.
Một trong sáu nghệ nhân Đà Nẵng. Chưa khi nào bằng lòng với những gì mình đã làm được.
Ông lại tiếp tục hướng về các sản phẩm mới và lạ hơn trên đá thạch anh, thủy tinh.
Có sự hỗ trợ của đèn led, tạo sản phẩm lưu niệm phục vụ du lịch với việc tập trung vào hình ảnh.
Danh lam thắng cảnh nổi tiếng của Việt Nam và đặc biệt là của Đà Nẵng. Hướng tới tuần lễ cấp cao.
APEC năm 2017 do Việt Nam đăng cai tổ chức tại Đà Nẵng. Với hình ảnh nhận diện Đà Nẵng là vọc.
Trà vá chân nâu, ông đang tiếp tục đưa hình ảnh nữ hoàng linh trưởng voọc chà vá chân nâu vào các sản.
Phẩm thạch ảnh, diệp ảnh. Đây cũng là cách để ông làm mới sản phẩm của mình, góp phần giới thiệu.
Quảng bá hình ảnh Đà Nẵng, Việt Nam đến với bạn bè quốc tế. Trong phần tin quốc tế.
Nga sẵn sàng thúc đẩy hợp tác quốc phòng với Philippines.
Tổng thống Mỹ khẳng định chuyển tù nhân ra khỏi Guantanamo.
Trước nguy cơ khủng bố tại châu Âu đang.
Diễn trở lại, chính phủ nước Đức vừa cho biết đang đề xuất cải tổ an ninh trong nước và kiểm soát.
Người nhập cư nhằm ngăn chặn nguy cơ khủng bố. Đây được xem là một trong những yêu cầu cấp bách.
Nhất tại nước Đức hiện nay sau vụ tấn công khủng bố đẫm máu hồi cuối năm qua tại thủ đô Berlin.
Đã làm cho hàng chục người thương vong. Bộ trưởng Bộ Nội vụ Đức Thomas de Maizière đã.
Tiết lộ những hướng đi chính trong đề xuất cải cách liên quan đến việc trục xuất người di cư.
Cũng như tăng cường hiệu quả hoạt động của các cơ quan tình báo nội địa. Ông Maizière cũng đề xuất.
Thành lập một trung tâm giải quyết khủng hoảng và chịu trách nhiệm tất cả những vấn đề an ninh liên.
Quan tới người nhập cư và chống chủ nghĩa khủng bố. Đáng chú ý nhất vẫn là việc đẩy nhanh tiến.
Trình trục xuất những người tị nạn bị từ chối. Hiện nay tại Đức, nhà nước liên bang không có.
Thẩm quyền xử lý những thảm họa ở cấp độ quốc gia như vụ tấn công ở thủ đô Berlin vừa qua. Vì thế.
Đức cần thống nhất những quy định trong việc giám sát những cá nhân đã bị xếp vào danh sách nguy hiểm.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe hôm nay cho biết, phục hồi nền kinh tế ở trong nước tiếp tục là.
Ưu tiên hàng đầu của chính phủ Nhật Bản trong năm 2017. Phát biểu với báo giới khi đến thăm một ngôi.
Chùa nhân dịp năm mới để cầu nguyện những điều tốt lành và may mắn trong năm, Thủ tướng Shinzo Abe cho.
Rằng nhiệm vụ hàng đầu của chính phủ Nhật Bản trong năm 2017 vẫn là chấn hưng nền kinh tế thông qua chính.
Abenomics. Năm nay, chính phủ Nhật Bản tiếp tục sẽ đặt ưu tiên cao nhất cho nền kinh tế. Chúng tôi đang
Xúc tiến thực hiện ba mũi nhọn trong chính sách Abenomics, trong đó trọng tâm chính là thúc đẩy.
Tiêu dùng, nới lỏng tiền tệ và cải cách tài chính để giải quyết tình trạng giảm phát. Trong 3 năm.
Triển khai các biện pháp tăng trưởng kinh tế, nền kinh tế của Nhật Bản đang dần thoát khỏi tình trạng.
Trì trệ của giảm phát và cải thiện thị trường việc làm, thị trường chứng khoán ở nước này đã tăng.
40%, góp phần vào sự ổn định giá trị đồng yên trên thị trường hối đoái. Tuy nhiên, theo các
Chuyên gia, chính sách kinh tế Abenomics vẫn còn gặp không ít trở ngại, nhất là trong bối cảnh nền.
Kinh tế của Nhật Bản chưa hồi phục bền vững và bối cảnh khu vực và quốc tế liên tiếp biến động.
Nga sẵn sàng trở thành đối tác tin cậy và hợp tác toàn diện với Philippines và thúc đẩy hợp tác về.
Quốc phòng với nước này. Đây là tuyên bố mới đây của đại sứ Nga tại Philippines.
Sau khi Tổng thống Rodrigo Duterte tuyên bố cắt đứt quan hệ đồng minh với Mỹ.
Đồng thời tăng cường hợp tác với Nga và Trung Quốc. Đại sứ Nga tại Philippines.
Ông Igor Kovac cho biết hai bên đang nỗ lực để hướng tới một hiệp định mở đường cho các hoạt.
Động như tập trận quân sự chung và chuyển giao công nghệ sản xuất vũ khí và súng trường.
Ông Kovacs khẳng định Moscow sẽ không can thiệp vào công việc nội bộ của Philippines và.
Không biến hai nước trở thành đồng minh quân sự. Tuyên bố của ông Kovacs đưa ra trong bối cảnh các tàu.
Chống ngầm và tàu chở dầu biển của Nga thăm Philippines trong 4 ngày, bắt đầu từ ngày.
Tháng 1. Theo lịch trình, hai nước sẽ tổ chức tập trận hải quân chung nhằm giúp Manila đối phó với.
Chủ nghĩa khủng bố và cướp biển. Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Quốc phòng Thái Lan.
Pravit Vongsuvan vừa khẳng định cuộc tổng tuyển cử ở nước này sẽ được tổ chức trong năm nay.
Phát biểu với các phóng viên tại thủ đô Bangkok, Phó Thủ tướng Thái Lan, ông Pravit Vongsuvan cho.
Biết cuộc tổng tuyển cử đã được lên thời gian biểu rõ ràng.
Trước đó đã xuất hiện những thông tin trái chiều về thời điểm tổ chức tổng tuyển cử.
Khi ông Somiet Bonthanom thuộc Hội đồng lập pháp quốc gia Thái Lan cho rằng cần phải hoãn bầu cử.
Đến tháng 3 hoặc tháng 4 năm 2018 để có thời gian thông qua các luật cần thiết cho việc tổ chức bầu.
Cử. Trong khi đó, người phát ngôn văn phòng Thủ tướng Thái Lan khẳng định nước này vẫn theo đúng.
Lộ trình tổ chức bầu cử vào cuối năm nay và những thông báo của cơ quan trên chỉ là ý kiến riêng.
Theo quy định của hiến pháp được thông qua trong cuộc trưng cầu ý dân tại Thái Lan.
Hồi tháng 8 vừa qua, 10 đạo luật phát sinh phải được hoàn tất trong vòng 8 tháng sau khi hiến.
Pháp mới được ban hành. Sau đó, chính phủ mới có thể thông báo về việc tổ chức tổng tuyển cử trong.
Vòng 5 tháng sau. Chính quyền Tổng thống Barack Obama vừa đưa ra cam kết thúc đẩy kế hoạch chuyển.
Thêm tù nhân ra khỏi trung tâm giam giữ của quân đội Mỹ trên vịnh Guantanamo. Người phát ngôn.
Nhà Trắng, ông John Earnest cho biết dự kiến sẽ có thêm những đợt chuyển tù nhân ra khỏi Guantanamo.
Trước khi Tổng thống Obama rời nhiệm sở.
Vào ngày 20 tháng 1 tới. Trước đó, Tổng thống đắc cử Donald Trump đã bình luận trên trang mạng cá nhân của mình cho rằng không nên đưa tù nhân ra khỏi Guantanamo và không nên để những đối tượng này tái tham chiến trên chiến trường.
Trong chiến dịch tranh cử tổng thống hồi năm ngoái, ông Trump đã phản đối kế hoạch đóng cửa nhà tù gây nhiều tranh cãi, đồng thời cam kết sẽ tiếp tục giữ nguyên hiện trạng của nhà tù và là nơi tiếp tục giam cầm những tội phạm nguy hiểm.
Hiện vẫn còn 59 tù nhân bị giam giữ tại đây, trong đó có 20 người đã được xác định để phóng thích.
Nhưng cần có thời gian để tìm được quốc gia tiếp nhận họ.
Một binh sĩ Israel hôm qua đã bị kết án tội ngộ sát với 20 năm tù giam vì đã bắn chết một người đàn ông Palestine.
Động thái này diễn ra trong bối cảnh quan hệ giữa Israel và Palestine chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Đã có hàng trăm người tổ chức biểu tình trên đường phố Tel Aviv để phản đối Azaria bị kết án.
Trước đó, một tòa án quân sự ở Israel đã bác bỏ lập luận của tên này rằng hành động này là để tự vệ.
Trung sĩ Elo Azaria, 19 tuổi, là trung tâm của một vụ án gây sự chia rẽ tại Israel khi bắn chết một người đàn ông Palestine trong cự ly gần hồi tháng 4 năm ngoái.
Nạn nhân của vụ việc là Abdel Fattah al-Sharif đã tấn công người khác bằng dao trước khi bị bắn chết.
Tuy nhiên, đoạn video tại hiện trường cho thấy Al Sharif đã bị thương và không còn khả năng tấn công.
Nhưng Azaria vẫn giết chết người này bằng một phát súng ngay sau đó.
Theo bản án, Azaria phải ngồi.

Đến hẹn lại lên, những người yêu thích du lịch trên toàn thế giới lại háo hức kéo nhau về tham dự lễ hội băng đăng của Cáp Nhĩ Tân ở Trung Quốc.
Để cùng nhau tận mắt chiêm ngưỡng những tác phẩm băng đăng đẹp nhất hành tinh.
Lễ hội băng đăng quốc tế lần thứ 33 diễn ra tại thành phố Cáp Nhĩ Tân, tỉnh Hắc Long Giang, Đông Bắc Trung Quốc.
Với hơn 100 hoạt động nghệ thuật khác nhau như biểu diễn thời trang, thương mại và thể thao.
Tại đây, các nhà điêu khắc băng sẽ trình diễn các tác phẩm nghệ thuật công phu và tinh xảo của mình.
Tôi nghe nói lễ hội này rất độc đáo và lạ mắt.
Năm nay tôi mới có cơ hội đến đây chiêm ngưỡng các tác phẩm làm từ băng.
Khá là nhiều màu sắc, có tối, có sáng, thực sự rất đẹp.
Khuôn viên nơi diễn ra lễ hội có diện tích khoảng 750.000 m hai.
Với rất nhiều công trình mô phỏng kiến trúc khác nhau như Vạn Lý Trường Thành, Kim tự tháp Ai Cập.
Lễ hội lần đầu tiên được tổ chức vào năm 1963, thu hút lượng khách khổng lồ và đông nhất trong năm đến với thành phố phía Bắc này.
Lễ hội băng đăng lớn nhất thế giới.
lễ hội băng đăng lớn nhất thế giới này sẽ kéo dài đến ngày hai mươi năm tháng hai
Tuy nhiên, tùy thuộc vào thời tiết để lễ hội có thể kéo dài thời gian hơn.

tuy nhiên tùy thuộc vào thời tiết để lễ hội có thể kéo dài thời gian hơn